Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng đã có buổi tiếp xúc cử tri quận Sơn Trà để báo cáo kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 và tiếp thu ý kiến cử tri.
Ông Trương Quang Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng lần đầu tiên tiếp xúc và ra mắt cử tri Đà Nẵng.
Ông Trương Quang Nghĩa vừa chuyển sinh hoạt từ đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đến đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng. Đông đảo cử tri quận Sơn Trà bày tỏ niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng.
ông trương quang nghĩa vừa chuyển sinh hoạt từ đoàn đại biểu quốc hội tỉnh sơn la đến đoàn đại biểu quốc hội tỉnh sơn la
ông trương quang nghĩa vừa chuyển sinh hoạt từ đoàn đại biểu quốc hội tỉnh sơn la đến đoàn đại biểu quốc hội thành phố đà nẵng